Từ khi thực hiện đề án sắp xếp quy mô mạng lưới trường lớp học sau 2 năm triển khai.
Đã có nhiều tích cực trong việc nâng cao chất lượng giáo dục vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Ngoài được hỗ trợ đầu tư của chính phủ, nhiều nhà trường ở vùng sâu vùng xa đang có nhiều cách làm sáng tạo.
Thực hiện nhiều giải pháp để nâng cao hơn chất lượng bữa ăn hàng ngày cho các em học sinh.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Lang Thíp, huyện Văn Yên.
Nằm cách trung tâm thành phố Yên Bái 170 km, với 100% là học sinh dân tộc thiểu số, Mông, Dao, Phù Lá, Nùng.
Nhà trường có hơn 700 học sinh bán trú, thực hiện mô hình bán trú, trường gặp không ít khó khăn.
Việc đưa học sinh ra các điểm trường lẻ là một sự cố gắng.
Song việc cải thiện bữa ăn cho học sinh cũng được các thầy giáo, cô giáo hết sức quan tâm.
Ngoài những cái hỗ trợ của nhà nước, tiền ăn cho các cháu hàng tháng.
Và gạo ra thì.
Nhà trường cũng đã thực hiện cái việc để nâng cao cái chất lượng bữa ăn cho các cháu.
Bằng cách là cho các cháu cùng các thầy cô giáo là trồng rau và nuôi gà.
Nuôi gà để cải thiện cái bữa ăn hàng ngày cho các cháu.
Ngoài cái việc trồng rau thì nhà trường còn chú trọng đến việc giáo dục cái kỹ năng sống cho các cháu.
Thông qua các hoạt động lao động sản xuất tăng gia.
Và hướng nghiệp dạy nghề đối với các em học sinh ngay bắt đầu từ ngay từ cấp tiểu học.
Các em có ý thức luôn từ cấp tiểu học ban đầu.
Trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái có gần 20 trường bán trú và trường có học sinh bán trú.
Trong đó có nhiều trường vẫn chưa được đầu tư cơ sở vật chất như nhà ở, bếp ăn.
Các công trình phụ trợ cho công tác bán chú.
Trước những khó khăn này, ngành giáo dục địa phương đã có sự vào cuộc tích cực.
Để gỡ khó cho các nhà trường.
Có những chính sách để hỗ trợ với các nhà trường.
Công tác tăng gia sản xuất này.
Ví dụ như là đã hỗ trợ giống rau, hỗ trợ kinh phí để cho các nhà trường làm vườn, rào vườn.
Thì qua cái việc hỗ trợ của Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên và phòng giáo dục và đào tạo.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng mô hình trồng rau sạch tại các đơn vị nhà trường hiện nay.
Đồng thời mô hình chăn nuôi lợn, gà và chăn nuôi bò.
Tại các trường đã phát triển rất là tốt.
Và trong đó thì có rất là nhiều trường đã tự túc được việc cung cấp.
Rau sạch đảm bảo an toàn trong bữa ăn của các học sinh bán trú.
Dù điều kiện ăn ở cũng như điều kiện học tập của các em còn nhiều khó khăn vất vả.
Nhưng tại những trường học vùng khó khăn này.
Luôn nhận được sự quan tâm, chăm lo đầy đủ cả về thể chất lẫn tinh thần cho các em học sinh.